Ngày 11 tháng 11, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo 515 tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 14 hài cốt liệt sĩ đã hy sinh trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Tại xã Cẩm Phúc, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trong kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược, có hai trận chống càn của lực lượng vũ trang và nhân dân.
Tại địa bàn phố Ghẽ, huyện Cẩm Giàng cuối năm 1946, đầu năm 1947.
Trong trận đánh này, lực lượng vũ trang và nhân dân địa phương đã chiến đấu oanh liệt.
Nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh, trong đó 12 thi thể giạt vào bờ bên sông Phố Ghẽ, xã Tân Trường, huyện Cẩm Giang.
Năm 1995, những liệt sĩ này đã được xã Tân Trường quy tập an táng vào nghĩa trang liệt sĩ xã.
Còn những đồng chí khác hy sinh khi vượt sông đã trôi giạt vào thôn Phúc Cầu, xã Cẩm Phúc, huyện Cẩm Giang.
Và được nhân dân trôn tại bờ sông.
Qua khảo sát thì sàng lọc cũng như là xác minh thông tin.
ngày mười tháng mười một
Một đội quy tập lâm thời của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương đã tổ chức tìm kiếm.
Cất bốc 14 hải cốt liệt sĩ.
Trong số 14 hài cốt liệt sĩ có liệt sĩ Vũ Mạnh Lư, quê tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Và 13 hải cốt liệt sĩ đều chưa xác định được danh tính.